Cơ quan cảnh sát điều tra công an Vĩnh Phúc cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Đặng Thị Thùy, trú tại xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đặng Thị Thùy bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Phúc bắt quả tang.
Khi đang dùng xe ô tô vận chuyển ma túy đem đi bán.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 6 viên ma túy, một túi ma túy đá, một túi ma túy kentamin.
Có tổng khối lượng gần 4 kg.
Để che mắt lực lượng chức năng, Đặng Thị Thùy đã gói số ma túy trên vào 4 túi ni lông màu đen.
Cất giấu bên trong những bao tải mận.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận đã mua ma túy từ Điện Biên đem về Vĩnh Phúc để bán kiếm lời.
Thùy là đối tượng có hai tiền án về ma túy, thường xuyên có mối quan hệ phức tạp.
Với các đối tượng liên quan đến ma túy ở trong và ngoài địa bàn tỉnh.